Cục Cảnh sát Giao thông cũng đã có văn bản đề nghị giám đốc công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ có phương án chủ động phân luồng, nhận diện phương tiện từ xa, bảo đảm lưu thông nhanh nhất trong dịch bệnh COVID-19.
Cụ thể, các đơn vị nghiệp vụ công an liên hệ với Sở Giao thông Vận tải địa phương để được hướng dẫn.
Phối hợp cài đặt phần mềm cấp mã QR code cho phương tiện lưu thông trên luồng xanh quốc gia.
Trên luồng xanh địa phương để rút ngắn thời gian kiểm soát tại các chốt trạm kiểm soát.
Để người dân chủ động chuẩn bị trước khi di chuyển, giao thông được thông suốt tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Cục Cảnh sát Giao thông đề nghị cán bộ chiến sĩ công an các tỉnh địa phương trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Kết hợp tuyên truyền vận động nhân dân nghiêm túc thực hiện yêu cầu 5K.
Cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện tốt công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm trên cả ba tuyến giao thông, đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát cơ động và xử lý vi phạm thông qua hệ thống giám sát.
Xử lý vi phạm qua hình ảnh để tránh tiếp xúc trực tiếp với các trường hợp lây nhiễm.
Nhất là các đơn vị tại địa bàn phía Nam.
Cùng với đó, thông báo công khai số điện thoại tiếp nhận hồ sơ đăng ký xe và xử lý vi phạm.
Để các cơ quan đơn vị và người dân liên hệ sắp xếp thời gian đến giải quyết.
Bảo đảm không tập trung đông người, giữ đúng khoảng cách và giải quyết một người một lần.